Sau đợt lũ lụt lịch sử vừa qua, người dân tại tỉnh Quảng Trị đang khẩn trương khắc phục thiệt hại.
Tuy nhiên, ở nhiều địa phương vùng trũng thì nguồn nước sinh hoạt lại bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Xác động vật và rác thải theo nước lũ đổ về ở khắp mọi nơi.
Đây là môi trường thuận lợi để các loại dịch bệnh có thể bùng phát sau lũ và ảnh hưởng lớn đến đời sống của bà con.
Tại thôn Mai Đàn, xã Hải Lâm, huyện Hải Lăng, sau khi nước lũ rút.
Người dân đã quá vất vả và mệt mỏi khi phải liên tục dọn dẹp nhà cửa.
Giờ lại tiếp tục dọn xác gia cầm chết theo nước lũ trôi về, nằm ngổn ngang quanh nhà.
Hiện nay thì lũ đã rút và trong thôn cũng đã vận động bà con nhân dân ra dọn dẹp vệ sinh.
Chôn lấp những cái xác động vật đã chết.
Nhưng mà hiện nay quá nhiều, cho nên dân dân là vừa dọn dẹp trong nhà rồi vừa làm ra ngoài thì cũng không kịp.
Môi trường ô nhiễm thì cũng rất là sợ đến nhiễm bệnh cho người già và trẻ em.
Không chỉ lo ô nhiễm môi trường.
Mà người dân vùng trũng.
Quảng Trị còn phải đối mặt với nguồn nước ô nhiễm.
Do nước lũ ngập sâu kéo dài trong gần một tháng qua.
Nhiều giếng nước của người dân bị sạt lở, nhiễm bùn đất rác thải.
Một số trẻ em tại đây đã xuất hiện các bệnh ngoài da.
Thế nhưng gia đình các em vẫn đang phải sử dụng nguồn nước bị ô nhiễm này.

Nước xin ở trên chùa mà trên chùa thì rất là xa, đi 2 đến 3 cây lận mới đi chở được từng bon về cho.
Sau khi nước lũ bắt đầu rút.
Các đơn vị y tế tại địa phương đã chủ động triển khai công tác khắc phục, vệ sinh dịch tễ.
Để phòng chống dịch bệnh sau lũ.
Chúng tôi chỉ đạo các trạm y tế cũng như các khoa của hệ dự phòng.
Phát hiện các cái bệnh nấm kẽ chân, rồi bệnh tiêu chảy, bệnh mắt đỏ.
Chúng tôi cũng cung ứng đầy đủ tất cả các cái thuốc để đảm bảo chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Với phương châm nước rút đến đâu xử lý đến đấy.
Ngành y tế Quảng Trị đã huy động lực lượng phối hợp với các địa phương.
Tuyên truyền vận động người dân bảo vệ sức khỏe, chủ động phòng ngừa dịch bệnh.
Trong đó đặc biệt lưu ý đến vấn đề xử lý nước sinh hoạt và vệ sinh môi trường.
Đồng thời đã cấp hóa chất viên khử trùng nước.
Và hơn 300 cơ số thuốc phục vụ cho công tác khám và điều trị.
Hiện tại trên địa bàn vẫn chưa phát hiện dịch bệnh xảy ra.
Tuy nhiên, ngành vẫn đề xuất Bộ Y tế cung cấp thêm 100 cơ số thuốc.
Và tiếp tục chủ động triển khai các biện pháp phòng ngừa.